Chính phủ đã bác bỏ đề xuất lực lượng cảnh sát giao thông được trích tối thiểu 70% khoản tiền xử phạt vi phạm hành chính về trật tự an toàn giao thông đường bộ sau khi nộp vào ngân sách nhà nước.
Đây là nội dung đáng chú ý trong dự thảo luật trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Trình hội nghị đại biểu Quốc hội chuyên trách sẽ diễn ra từ ngày 26 đến ngày 28 tháng 3 tới đây.
Tại khoản 1 điều 5 của dự thảo luật trình phiên họp thứ 31 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Chính phủ đề xuất lực lượng cảnh sát giao thông được trích không thấp hơn 70% khoản tiền xử phạt vi phạm hành chính về trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Sau khi nộp vào ngân sách nhà nước và không thấp hơn 30% khoản tiền thu được từ đấu giá biển số xe sau khi nộp vào ngân sách trung ương theo quy định pháp luật.
Số tiền trích này được đề xuất để phục vụ công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Tăng cường cơ sở vật chất, phương tiện, thiết bị, hiện đại hóa lực lượng cảnh sát giao thông.
Nhưng sau khi được Ủy ban Thường vụ Quốc hội thảo luận, tiếp thu các ý kiến, dự thảo mới trình Hội nghị đại biểu Quốc hội chuyên trách sẽ không có nội dung này.
Theo đó, khoản 1 điều 5 dự thảo luật mới nhất chỉ còn quy định huy động sử dụng các nguồn lực để đảm bảo trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Bảo đảm ngân sách, cơ sở vật chất, phương tiện, thiết bị hiện đại, các điều kiện đảm bảo và nâng cao năng lực thực thi nhiệm vụ của lực lượng trực tiếp đảm bảo trật tự, an toàn giao thông đường bộ.
Trước đó tại phiên họp thứ 31 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến vào dự thảo luật trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Một trong những điểm mới của dự thảo luật lần này là dự thảo luật quy định lực lượng cảnh sát giao thông được trích không thấp hơn 70% khoản tiền xử phạt vi phạm hành chính về trật tự an toàn giao thông đường bộ sau khi nộp vào ngân sách nhà nước.
Ngoài ra, dự luật cũng quy định lực lượng cảnh sát giao thông được trích không thấp hơn 30% khoản tiền thu được từ đấu giá biển số xe sau khi nộp vào ngân sách trung ương.
Số tiền trích này được phục vụ công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông đường bộ, tăng cường cơ sở vật chất, phương tiện, thiết bị, hiện đại hóa lực lượng cảnh sát giao thông.
Thường trực Ủy ban Quốc phòng An ninh đề nghị Chính phủ báo cáo làm rõ hơn quy định này để phù hợp với quy định của pháp luật về ngân sách nhà nước.
Chủ nhiệm Ủy ban Pháp luật Quốc hội Hoàng Thanh Tùng cho rằng nếu bổ sung như vậy, chính phủ phải có báo cáo đánh giá tác động, làm rõ tác động đến ngân sách nhà nước thế nào, tính phù hợp với các pháp luật có liên quan thế nào.
Theo ông Hoàng Thanh Tùng, xử phạt vi phạm hành chính là một nội dung của luật xử lý vi phạm hành chính.
Theo đó, luật quy định tiền thu từ xử phạt vi phạm hành chính phải nộp toàn bộ vào ngân sách nhà nước và phải được quản lý, sử dụng theo đúng quy định của pháp luật về ngân sách nhà nước.
Đầu tư cho lực lượng cảnh sát giao thông cho công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông đường bộ là cần thiết, nhưng đầu tư theo cách trích từ tổng số tiền thu được trong lĩnh vực này hay ngân sách nhà nước bố trí theo quy định chung.
Ông Tùng cho rằng nội dung này cần làm rất rõ, rất rành mạch và phải đảm bảo sự thống nhất.
Cũng theo ông Tùng thì quy định như dự thảo luật là không thống nhất với quy định của luật xử lý vi phạm hành chính.
Ngoài ra, ông Tùng cũng bày tỏ băn khoăn về việc trích lại không thấp hơn 30% khoản tiền thu được từ đấu giá biển số xe sau khi nộp vào ngân sách trung ương.
Đây là quy định mới so với dự thảo luật chính phủ trình tại kỳ họp thứ 6, mới so với nghị quyết 73 của Quốc hội về thí điểm đấu giá biển số xe và cũng không phù hợp với luật quản lý sử dụng tài sản công.
Chủ nhiệm Ủy ban pháp luật dẫn quy định của Luật Quản lý sử dụng tài sản công.
ngoài ra ông tùng cũng bày tỏ băn khoan về việc trích lại không tấp hơn ba khoản tiền thu được từ đấu giá biển số xe sau khi nộp vào nghị quyết bảy mươi ba của quốc hội về thí điểm đấu giá biển số xe và cũng không phù hợp với luật quản lý sử dụng tài sản công